Thưa quý vị, ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng đẹp đối với thủ đô Hà Nội nói riêng và Bắc Bộ nói chung.
Nắng hanh vàng cùng với mức nhiệt độ không quá cao từ 29 đến 31 độ.
Tối và đêm sẽ là khoảng thời gian lý tưởng để chúng ta cảm nhận tiết trời se lạnh của mùa thu.
Nhất là khi di chuyển bằng xe máy, mặc một chiếc áo khoác mỏng dạo phố cũng mang lại cảm giác rất thú vị, phải không chị Hiền Minh?
Vâng, đúng rồi chị Hồng Nhung ạ.
Và với khu vực Trung Bộ thì thời tiết hôm nay cũng có dấu hiệu tích cực hơn khi đợt mưa kéo dài gần một tuần cũng đã kết thúc.
Nhiều tỉnh thành Trung Bộ ngày hôm nay sẽ có nắng trở lại.
Bà con hãy tranh thủ thời tiết tạnh ráo để dọn dẹp nhà cửa, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Vâng, thời tiết đẹp hy vọng sẽ mang tới cho quý vị một ngày mới hứng khởi và nhiều niềm vui.